Thông điệp mỗi người dân là chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài, các cấp các ngành cùng chung sức, cộng đồng trách nhiệm, đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần xây dựng một nước Việt Nam sạch về ma túy, tuyên truyền phòng ngừa ma túy theo phương châm hướng về cơ sở, tập trung vào các nhóm đối tượng có nguy cơ cao nhằm hạn chế phát sinh người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy mới, giảm nguồn cầu về ma túy. Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo Công nghệ phát triển và quản trị cơ sở dữ liệu lớn, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, việc xây dựng các trung tâm thông tin dữ liệu nghiệp vụ là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Cần đưa ra các giải pháp công nghệ tiên tiến hiện đại, sát thực tế, phù hợp, hiệu quả.
Cho việc xây dựng, quản trị, vận hành trung tâm thông tin dữ liệu phục vụ công tác công an.
Hội đàm với đoàn đại biểu Bộ Tư pháp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an và ngài Abdullah bin Sultan bin Awad Al Nuaimi.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp UAE đã ký hiệp định.
Về dẫn độ và Hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và UAE.
Việc ký kết các hiệp định song phương thể hiện quyết tâm của nhà nước Việt Nam.
Trong thực hiện các nghĩa vụ cam kết quốc tế trong lĩnh vực tư pháp hình sự.
Thưa quý vị, từ khi đề án 06 với những tiện ích nổi bật đang được triển khai.
Thì việc quản lý lưu trú, cư trú đã trở nên dễ dàng hơn nhiều.
Chính vì thế công tác tuyên truyền, hướng dẫn về lưu trú.
Luôn được công an các địa phương chú trọng thực hiện.
Trong đó có tỉnh Quảng Ngãi.
Nếu như trước kia, các cơ sở kinh doanh lưu trú ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Mỗi ngày đều phải đến cơ quan công an quản lý để đăng ký lưu trú, tạm trú. Đó là một cái trang web
Thì giờ đây khi áp dụng đăng ký trực tuyến.
Đã giúp các điểm lưu trú giảm bớt được rất nhiều thời gian đi.
Và thủ tục đơn giản hóa, cực kỳ tiện lợi trong quá trình đăng ký. Thì mình khai báo trực tuyến trên điện thoại.
Trên phần mềm dịch vụ công, lúc mà khai báo xong thành công.
Thì bên công an là xác nhận thành công ngay lúc đó luôn, cho nên rất là tiện lợi.
Sau khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy bị khai tử.
Việc quản lý cư trú từ phương thức thủ công đã được chuyển dần sang quản lý bằng công nghệ thông tin.
theo số định danh cá nhân.
Các du khách hay người dân địa phương khác đến Quảng Ngãi.
Đều thực hiện các thủ tục về đăng ký thường trú, tạm trú, tạm vắng.
Thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Thuộc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tương tự, việc quản lý lưu trú của các cơ sở kinh doanh cũng được áp dụng.
Và chưa bao giờ tiện lợi hơn như hiện tại.
Hiện nay thì công an huyện của Lý Sơn đã triển khai cho các cơ sở.
Mình chỉ việc kiểm tra thông tin thẻ căn cước hoặc là thông tin giấy tờ tùy thân của khách.
Sau đó khai báo vào dịch vụ công trực tuyến, bấm ghi và gửi hồ sơ.
Thì thông tin của khách lưu trú sẽ được đẩy qua hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia của công an.
Và công an sẽ tiếp nhận ngay lúc đó.
Lực lượng công an cơ sở nắm chắc lịch sử lưu trú của du khách, người dân.
Là nhiệm vụ quan trọng trong đảm bảo an ninh, an toàn địa bàn.
Kể từ khi triển khai cài đặt ứng dụng VNeID, những buổi xuống cơ sở hướng dẫn cài đặt, sử dụng phần mềm quản lý lưu trú ASM cũng như cổng dịch vụ công trực tuyến được thường xuyên tổ chức. Cái cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư này chúng ta được kết nối với cái tài khoản định danh điện tử VNeID. Việc thực hiện người dân thực hiện cái tài

Để giúp các cơ sở kinh doanh lưu trú nắm vững và áp dụng tốt phần mềm.
Ứng dụng lưu trú, lực lượng công an từ huyện đến xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn sử dụng ứng dụng dịch vụ công trực tuyến.
Và phần mềm quản lý lưu trú ASM cho các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Qua đó vừa góp phần phòng ngừa, phát hiện dấu hiệu tội phạm, vừa phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện tốt trong quản lý lưu trú, phục vụ và phát triển ngành du lịch của địa phương.
Xác định rõ vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Thời gian qua, Công an xã Viên An Đông, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau đã phát huy cao độ tinh thần.
Khi dân cần, khi dân khó có công an, chủ động, linh hoạt bám sát địa bàn.
Làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Qua đó giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Được chính quyền và nhân dân tin tưởng đánh giá cao.
Để đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, lực lượng công an xã Viên An Đông đã chủ động xây dựng chương trình.
Kế hoạch công tác, phân công nhiệm vụ cho từng cán bộ, nắm chắc tình hình địa bàn.
Để ra soát, xác định những vấn đề trọng điểm cần tập trung giải quyết.
Trên cơ sở đó, công an xã đã chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, phù hợp tính chất, đặc điểm địa bàn.
Trong đó, đáng chú ý là phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã.
Chủ động nắm tình hình, bám sát địa bàn cơ sở, triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn kịp thời các đối tượng phạm tội.
Triệt xóa các điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Ngoài ra, công an xã còn làm tốt công tác tiếp nhận, tố giác, tin báo về tội phạm.
Tố giác tin báo về tội phạm và tin an ninh trật tự được công an xã tiếp nhận.
Xác minh nhanh, xử lý theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, lực lượng công an xã còn chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể địa phương.
Và các ấp làm tốt công tác vận động người dân tham gia phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Thông qua các buổi họp dân, lực lượng công an đã lồng ghép nội dung tuyên truyền.
Phổ biến chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Chỉ rõ những phương thức, thủ đoạn mới của bọn tội phạm.
Qua đó đã nâng cao ý thức phòng chống tội phạm và bài trừ tệ nạn xã hội trong mỗi người dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác trước những âm mưu, thủ đoạn của tội phạm.
Phát hiện, tố giác các loại tội phạm với cơ quan chức năng.
Nhằm kịp thời ngăn chặn các hành vi phạm tội, bảo đảm tốt an ninh trật tự. Về cái trình độ, cái chuyên môn nghiệp vụ của công an xã nếu mà so trước đây thì bây giờ nó nâng rất cao. Hoạt động của anh em là rất thường xuyên, đầy đủ cái lực.
Từ đó mà cái tình hình mà cái an ninh trật tự về cái an toàn xã hội thì nói chung là được đảm bảo ổn định.
Với nhiều cách làm linh hoạt, sáng tạo, phát huy vai trò, trách nhiệm của lực lượng công an chính quy.
tăng cường về xã trong công tác tuyên truyền vận động mà thời gian qua.
Công an xã Viên An Đông đã phát hiện xử lý 34 vụ vi phạm hành chính về trật tự xã hội.
Đấu tranh triệt xóa 8 vụ tệ nạn xã hội liên quan đến 22 đối tượng.
Xử phạt hành chính số tiền hơn.
Triệu đồng, phát hiện xử lý 3 vụ, 3 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Trong cái xử lý những cái vụ việc vi phạm xảy ra hoặc là những cái nội dung có liên quan đến an ninh.
Thì đối với lực lượng công an chính quy làm rất là bài bản.
Từ đó là tạo được cái tính răn đe, cho nên có thể nhận thấy là từ khi lực lượng công an chính quy.
Tiếp nhận thay cho lực lượng bán chuyên trách cũ.
Thì cái tình hình an ninh trật tự nó có chiều hướng phát triển tốt.
Một mặt công tác khác được công an xã Viên An Đông thực hiện rất tốt trong thời gian qua.
Đó là việc động viên, cảm hóa những người từng vi phạm pháp luật nay trở về địa phương sinh sống.
Bằng sự nhiệt tình, gần gũi của các cán bộ công an xã và đoàn thể đã quan tâm, động viên.
Chia sẻ làm cho họ nhận ra sai lầm, đồng thời cố gắng vươn lên làm lại cuộc đời.
Phấn đấu trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Trong thời gian qua, được chính quyền địa phương nhiệt tình giúp đỡ.
Đặc biệt là các anh em công an xã nhiệt tình trao đổi, giúp đỡ, phổ biến, gặp gỡ.
Để mà duy trì cái pháp luật cho mình hiểu biết hơn.
Từ đó bản thân em thì cũng sống tốt và cho gia đình và xã hội.
Ghi nhận những thành tích trên, tháng 10 năm 2023, Công an xã Viên An Đông.
Được Giám đốc Công an tỉnh trình Bộ Công an tặng bằng khen.
Trong việc thực hiện xây dựng công an xã chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhưng có một phần thưởng cao quý hơn, đó chính là sự tin tưởng, yêu quý của nhân dân trên địa bàn xã.
Đối với lực lượng công an đang ngày đêm gìn giữ sự bình yên cuộc sống nơi đây.
Tin an ninh trật tự cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 27 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức poker.
Trong đó có 11 bị can bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đáng chú ý là trong 16 bị can bị khởi tố về hành vi đánh bạc, có một số là người nước ngoài.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 10 năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ TPT Hà Nội được thành lập.
Sau đó, công ty này đã tiến hành các thủ tục xin thành lập câu lạc bộ Lucas Palace và có địa chỉ tại số 51 Mạc Thái Tổ, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội để làm địa điểm tổ chức câu lạc bộ Lucas Palace từ tháng 3 năm 2022. Bị can Đào Anh Dũng, Trần Xuân Minh trực tiếp điều hành mọi hoạt động của câu lạc bộ. Ngày 15 tháng 10 năm 2023, câu lạc bộ Lucas Palace đang tổ chức cho nhiều người Việt Nam.

Đô la Mỹ, 34 điện thoại di động, 284.330 điểm chip tương đương với hơn 284 triệu đồng và nhiều đồ vật, tài liệu khác phục vụ cho việc.